Hôm nay, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng là Đoàn Quốc Hữu, 26 tuổi, trú tại phường Trần Phú, thành phố Hải Dương và Lê Quang Trung, 44 tuổi, trú tại phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 13 tháng 6 năm 2015, tại cửa hàng cầm đồ ở số nhà 49 đường Vũ Hữu, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, do anh Nguyễn Thanh Hải, 30 tuổi làm chủ cửa hàng, Đoàn Quốc Hữu, Lê Quang Trung, Mạc Văn Toản và đồng bọn đã có hành vi sử dụng súng bắn đạn hoa cải bắn vào người anh Đinh Văn Chiến, 50 tuổi khi đang ngồi chơi tại cửa hàng anh Hải.
Hậu quả làm anh Chiến bị thương tật 43% sức khỏe. Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Hải Dương đã.
Quyết định truy nã đối tượng Mạc Văn Toàn và tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.